Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với công an xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch.
Vừa truy bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 11 năm lẩn trốn.
Vào ngày 28 tháng 8 năm 2011, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình ra quyết định truy nã đối với Vũ Như Vũ.
Sinh năm 1985, trú tại phường Đông Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Vũ đã có hành vi vay mượn và chiếm đoạt hơn 4 tỷ đồng của các hộ dân trên địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, sau đó bỏ trốn.